Quýt Bắc Kạn có hương vị đặc trưng, thơm ngon nổi tiếng, người dân không dùng hóa chất bảo quản.
Được cấp chứng nhận chỉ dẫn địa lý nên ngày càng được người tiêu dùng nhiều nơi ưa chuộng.
Hiện nay đang vào vụ thu hoạch, các loại cây đặc sản này đang góp phần tích cực xóa đói giảm nghèo.
Làm giàu cho đồng bào dân tộc thiểu số ở địa phương.
Quang Thuận là xã trồng nhiều quýt nhất tỉnh Bắc Kạn.
Loại cây đặc sản này phù hợp với thổ nhưỡng nên quýt ở đây to, đều, đẹp và thơm ngon nhất.
Những ngày này, các hoạt động thu hái, vận chuyển, buôn bán cam quýt, cây xóa đói giảm nghèo cho nhân dân xã Quang Thuận diễn ra khá nhộn nhịp. Từ lúc trồng quýt và đến lúc có thu nhập thì cuộc sống thì bắt đầu được cải thiện về cả vật chất lẫn tinh thần. Thế là cũng năm sau thì nó thu được nhiều hơn năm trước. Thế thì gia đình, bản thân gia đình là trồng được tầm 5 ha. Thế thì cứ bình quân.
Với sản lượng khoảng 3 tấn, hàng năm diện tích cam quýt này đã mang lại nguồn thu từ 35 đến 40 tỷ đồng cho đồng bào dân tộc Tày.
Giao trên địa bàn xã Quang Thuận, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn, qua đó góp phần xóa đói giảm nghèo, làm giàu cho nhân dân ở địa phương.
Với các doanh nghiệp để đảm bảo được cái tính ổn định bền vững sản xuất ra. Cái thứ hai.
với sản lượng khoảng ba tỷ đồng cho đồng bào dân tộc tây
Chất lượng cái sản phẩm hàng hóa mà người nông dân sản xuất.
Để bảo tồn chất lượng loại quả đặc sản này, tỉnh Bắc Kạn đã quy hoạch vùng trồng cam quýt, lựa chọn những cây đầu dòng, cây ưu tú để tạo nguồn giống, ban hành chính sách hỗ trợ người dân trong vùng quy hoạch trồng.
Thực hiện một số đề tài nghiên cứu để nâng cao chất lượng quýt nhằm giúp người dân xóa đói giảm nghèo, tiến tới làm giàu từ loại cây này.